Công an Quảng Nam giúp nhân dân tiêu thụ nông sản.
Lào Cai chấn chỉnh sai phạm trong lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Và ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, cơ quan điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Điều tra làm rõ hành vi của đối tượng giả mạo cán bộ thanh tra chính phủ.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 8, tại chốt kiểm dịch cầu Săn Máu, Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng dừng kiểm tra một xe ô tô qua chốt.
Trên xe có hai người, trong đó có một người đàn ông mặc trang phục ngành thanh tra.
Mang bản tên Trịnh Đình Hải, chức vụ Vụ trưởng Thanh tra Chính phủ.
Người này trình bày là người của thanh tra chính phủ.
Và xuất trình giấy đi đường do Ủy ban nhân dân phường Trảng Dài và Ủy ban nhân dân phường Long Bình cấp.
Xác nhận Trịnh Đình Hải công tác tại Thanh tra Chính phủ.
Đang làm nhiệm vụ giám sát phòng chống dịch tại Đồng Nai.
Nghi ngờ đối tượng Hải sử dụng giấy tờ giả.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ và xác minh làm rõ.
Thanh tra Chính phủ xác nhận không có người tên Trịnh Đình Hải.
Và không cử cán bộ nhân viên nào làm công tác giám sát phòng chống dịch ở Đồng Nai.
Đáng chú ý, Ủy ban nhân dân phường Trảng Dài nơi cấp ký giấy đi đường cho Hải.
Xác nhận đối tượng giới thiệu là thanh tra chính phủ.
Và hứa hẹn hỗ trợ rau lương thực cho phường Trảng Dài phòng chống dịch.
Nên ủy ban cấp giấy đi đường.
Bước đầu đối tượng Trịnh Đình Hải khai nhận đã lên mạng mua trang phục ngành thanh tra.
Mua cầu vai, bảng tên, thẻ thanh tra chính phủ với giá 4 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng tại phường Trảng Giài và phường Tam Hiệp.
Lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ nhiều bộ trang phục ngành thanh tra.
Đối tượng này có một giấy chứng minh nhân dân mang tên Trịnh Thanh Hải.
sinh năm 1988, ngụ tại phường Tam Hiệp.
Và một căn cước công dân mang tên Trịnh Đình Hải.
Sinh năm 1981, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, lợi dụng luồng xanh để vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
khúc văn thanh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
1990, trú khóm 1 phường An Bình B, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Vào lúc 8 h 30 phút ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thuộc khóm 4 phường 11 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra điều kiện qua chốt.
Đối với xe ô tô tải luồng.
Xanh biển kiểm soát 66C 11612.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô tải.
Đang có 654 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Qua làm việc, đối tượng Khúc Văn Thanh, người điều khiển phương tiện trên khai nhận.
Số thuốc lá trên trở thuê từ thành phố Hồng Ngự đến Bình Dương.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín đã bàn giao đối tượng.
Và tang vật cho công an thành phố Cao Lãnh để xử lý theo quy định.
Tại thành phố Đà Nẵng, công an quận Liên Chiểu tiến hành kiểm tra kho hàng.
Có địa chỉ lô G2, đường số 10, khu công nghiệp Hòa Khánh.
Thuộc địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Đã phát hiện nhiều thùng hàng được đóng gói ngụy trang rất cẩn thận.
Bên trong đều chứa thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Qua kiểm đếm, có 12.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với chủ kho hàng, được biết số hàng trên được gửi từ Gia Lai đến Đà Nẵng.
Để tiếp tục chuyển ra một số tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được công an quận Liên Chiểu điều tra, bổ sung xác minh.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sáng ngày 1 tháng 9, Văn phòng Bộ Công Thương thông tin.
Bộ Công Thương đã tiếp nhận hồ sơ yêu cầu điều tra chống lẩn tránh phòng vệ thương mại.
Đối với sản phẩm đường mía có xuất xứ từ Thái Lan của Hiệp hội Mía đường Việt Nam.
Và đại diện của 6 công ty sản xuất đường mía trong nước.
Theo cáo buộc của các đơn vị này đã có dấu hiệu các sản phẩm đường mía của Thái Lan.
Bị áp dụng thuế chống bán phá giá và thuế chống trợ cấp lẩn tránh.
Qua một số các quốc gia ASEAN khác như là Campuchia, Indonesia, Malaysia, Myanmar.
Trước đó, Bộ Công Thương đã ban hành quyết định số 1578 ngày 15 tháng 6 năm 2021.
Áp dụng biện pháp chống bán phá giá và chống trợ cấp chính thức đối với một số sản phẩm đường mía.
Với mức thuế tương ứng là bốn mươi.
Kể từ khi Việt Nam áp dụng các biện pháp này với sản phẩm đường mía có xuất xứ từ Thái Lan.
Đã có dấu hiệu về hành vi lẩn tránh thuế, chống bán phá giá và chống trợ cấp thông qua một số nước ASEAN.
Bằng chứng là kim ngạch nhập khẩu đường từ các nước ASEAN ngoại trừ Thái Lan tăng mạnh.
Bộ Công Thương đã chủ động phối hợp với Hiệp hội Mía đường Việt Nam.
Theo dõi tình hình nhập khẩu và tích cực tham vấn, hỗ trợ Hiệp hội Mía đường Việt Nam.
Cũng như ngành sản xuất đường mía trong nước trong việc thu nhập thông tin.
Số liệu và xây dựng hồ sơ yêu cầu điều tra hành vi này.
Căn cứ quy định tại khoản 1 điều 81 Nghị định số 10 2018 NDCP.
Bộ Công Thương đã xác nhận hồ sơ yêu cầu đầy đủ và hợp lệ.
Và sẽ tiến hành thẩm định chi tiết hồ sơ yêu cầu để xem xét khởi xướng điều tra.
Nhằm kịp thời có những biện pháp xử lý và ngăn chặn.
Vâng, Sở Tài chính Hà Nội vừa ban hành văn bản.
về việc công khám tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức
Giá các mặt hàng thiết yếu trong thời gian thực hiện.
Chỉ thị số 17 CT UBND ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Công điện số 19 CD UBND ngày 21 tháng 8 năm 2021.
Của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố về việc tăng cường các biện pháp.
Thực hiện nghiêm giãn cách xã hội để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, theo biểu giá bán một số mặt hàng thiết yếu của Sở Tài chính.
Giá các loại gạo như là Hải Hậu, Thái Đỏ, Hương Thơm Thái Dương, ST25, ST24 Ruby An, Hương Chín Rồng, ST25 Đồng Tháp.
Tám Thơm Thái Lan, Tám Xoan Hải Hậu, Tám Thơm Điện Biên.
Loại túi 5 kg có giá từ 92.900 đến 208.600 đồng một túi.
Các loại thịt nạc thăn, chân giò, thịt xay mít deli có giá từ 45.650 đến 67.960 đồng một hộp.
thịt gà công nghiệp làm sẵn có giá từ bốn mươi năm chín trăm sáu mươi đồng một hộp
giá năm mươi đồng một kg
Thịt bò thăn 250 đồng một kg.
Rau xanh các loại có giá từ 8.650 đến 11.500 đồng 500 g.
Dầu ăn các loại có giá từ 59 đến 266 đồng một can.
Từ 1 lít đến 5 lít.
Giá các loại phở bò, phở gà, mì vi phong từ 6.000 đến 6.700 đồng một gói.
Miến phú hương các vị 9.100 đồng một gói.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa khai trương gian hàng không đồng.
Nhằm hỗ trợ người dân có hoàn cảnh khó khăn tại các khu vực bị cách ly y tế trên địa bàn.
Dự kiến gian hàng này sẽ mở để hỗ trợ cho người dân đến tháng 9 năm 2020.
Gian hàng không đồng của công an thành phố Long Khánh được đặt tại sân trụ sở công an thành phố.
Với các mặt hàng thiết yếu lương thực thực phẩm như gạo, mì tôm, rau củ quả các loại.
Gian hàng này do sự đóng góp của cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng và cũng là cầu nối tiếp nhận nguồn lương thực thực phẩm từ các phần quà của các mạnh thường quân.
Sau đó đóng thành từng gói quà an sinh xã hội và bố trí các chuyến xe hàng không đồng.
Chuyển phát trực tiếp tới những người có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19 trong các khu vực cách ly phong tỏa.
Ngay trong ngày đầu tiên tổ chức, Công an thành phố Long Khánh phối hợp với đại diện Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã thực hiện được một chuyến xe hàng không đồng với 100 phần quà hỗ trợ bà con tại địa bàn phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Trị giá 100 phần quà là hơn 50 triệu đồng từ nguồn kinh phí của Công an tỉnh Đồng Nai.
Những ngày qua, đoàn viên đoàn thanh niên và hội viên hội phụ nữ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã và đang tổ chức hoạt động xã hội tình nguyện với mục đích kép vừa giúp nông dân Quảng Nam tiêu thụ nông sản bị tồn đọng.
Vừa hỗ trợ lương thực thực phẩm cho nhân dân Đà Nẵng chống dịch giữa thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Gần 2 tấn đu đủ này.
Được đoàn viên thanh niên, hội viên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Nam chọn lựa cẩn thận, đóng gói, chuẩn bị vận chuyển hỗ trợ nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam cũng là địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 tại một số xã trên địa bàn.
Thời điểm đang mùa thu hoạch này, số lượng lớn nông sản của người dân không tiêu thụ được.
Việc thu mua nông sản của lực lượng công an giúp người dân giải quyết số nông sản tồn đọng do ảnh hưởng của dịch COVID-19. Người dân của chúng tôi là rất là phấn khởi mà khi mà được nhận.
Được hỗ trợ tiêu thụ 2 tấn đu đủ.
Nhận thấy được cái tình trạng tiêu thụ nông sản của bà con trên địa bàn tỉnh gặp rất nhiều khó khăn do tình hình dịch bệnh.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã xin ý kiến của giám đốc Công an tỉnh huy động nguồn lực trong đoàn viên, trong hội viên.
Và đặc biệt là nguồn xã hội hóa để huy động kinh phí đến trực tiếp những nơi mà sản xuất nông sản nhiều của địa phương.
Để trực tiếp mua được nông sản với giá rẻ.
Trong nhiều ngày qua, hàng trăm lượt đoàn viên thanh niên, hội viên phụ nữ công an tỉnh Quảng Nam.
Được huy động phối hợp với đoàn thanh niên các địa phương trực tiếp đến các cánh đồng ở các huyện Đại Lộc, Quế Sơn.
Để thu mua nông sản, giúp bà con tiêu thụ hàng chục tấn nông sản bị tồn đọng do dịch bệnh COVID-19.
Công an Quảng Nam đã vận chuyển bàn giao số nông sản này cho công an thành phố Đà Nẵng.
Để tổ chức phân phối hàng hỗ trợ kịp thời cho các khu vực bị phong tỏa, các khu vực cách ly trên địa bàn thành phố.
Hoạt động nghĩa tình cán bộ chiến sĩ công an Quảng Nam với người dân Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Thể hiện sự sẻ chia ấm tình quân dân trong khó khăn dịch bệnh.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã tổ chức 30 điểm bán hàng hỗ trợ cho nhân dân.
Trong thời gian này thì Công an tỉnh Quảng Nam đã có sự hỗ trợ 15 tấn rau củ quả cho Công an thành phố Đà Nẵng.
Đó là thể hiện được cái sự là cái tình cảm gắn bó giữa.
Quảng Nam và Đà Nẵng. Ngoài ra thì có tình cảm của cán bộ chiến sĩ công an của tỉnh Nam dành cho cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng và bà con nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trong thời điểm thành phố Đà Nẵng tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội để kiểm soát, khống chế dịch bệnh.
Thì những chuyến xe đầy ắp rau củ quả, đong đầy tình cảm sẻ chia, đoàn kết, tương thân tương ái của công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ còn tiếp tục đến với bà con nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Góp phần đồng hành cùng các lực lượng chức năng thành phố giúp người dân Đà Nẵng yên tâm thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch, sớm chiến thắng dịch bệnh COVID-19.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương dự báo hình thức cho vay tiêu dùng sẽ trở thành xu hướng mới, đáp ứng nhu cầu của người dân trong và sau dịch COVID-19.
Để bảo vệ tối đa quyền lợi cho người tiêu dùng cũng như lường trước những hậu quả không đáng có, Cục đã đưa ra một số lưu ý cho người tiêu dùng liên quan đến hình thức này.
Cụ thể, khi nhận được dự thảo hợp đồng do tổ chức tín dụng cung cấp, người tiêu dùng cần tìm hiểu toàn bộ nội dung, đặc biệt là các điều khoản về thời hạn cho vay, thời hạn duy trì hạn mức, lãi suất cho vay, thời điểm xác định lãi suất, phương pháp tính lãi.
Các trường hợp áp dụng lãi phạt và cách tính, các loại phí khác phải trả ngoài các phí lãi cố định, người tiêu dùng không nên đăng ký khoản vay quá khả năng chi trả của bản thân.
Có kế hoạch rõ ràng trong việc cân đối chi tiêu để thanh toán các khoản vay theo kỳ hạn, trả đúng hạn theo quy định tại hợp đồng, nhằm tránh việc trả nợ quá hạn và các khoản lãi phát sinh hoặc mất khả năng thanh toán nợ.
Voọc chà vá là loài linh trưởng thuộc nhóm 1B, loài đặc hữu của Việt Nam, nằm trong nhóm cực kỳ nguy cấp, có nguy cơ tuyệt chủng. Để bảo tồn loại động vật quý hiếm này, thời gian qua, lực lượng công an, kiểm lâm đã ngăn chặn, xử lý nạn săn bắn, đặt bẫy, vận động người dân.
Giao nộp nhiều con vọc đưa về trung tâm cứu hộ linh trưởng nguy cấp Cúc Phương chăm sóc và bảo tồn.
Ở khu đông rừng tự nhiên huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn nhiều vọc trà vá chân xám sinh sống. Đối tượng Phạm Văn Phấy, 27 tuổi, ở thôn Nước Giáp, xã Ba Khâm đã dùng súng săn bắn chết con vọc trà vá. Đối tượng khai nhận đã mua súng săn độ chế trên mạng và dùng súng này đi săn thú.
Mới đây ngày 21 tháng 8, hạt kiểm lâm huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao con voọc chà vá chân xám cho vườn quốc gia Cúc Phương. Trước đó, một người dân ở xã Sơn Giang phát hiện con voọc trên núi Cà Đam, huyện Trà Bồng, sau đó đem về giao nộp cho hạt kiểm lâm. Và khi mà phát hiện ra cái loài này, bà con thấy bác là phải tự nguyện, mình vận động bà con là tự nguyện giao nộp cho cơ quan chức năng để tiến hành bàn giao cho các đơn vị cơ quan cứu hộ động vật hoang dã để mình bảo tồn cái loài. Những năm

trước đó một người dân ở xã sơn giang phát hiện con vọc trên núi cà đam huyện trà bồng sau đó đem về giao nộp cho hạt kiểm lâm
trước đó một người dân ở xã sơn giang phát hiện con vọc trên núi cà đam huyện trà bồng sau đó đem về giao nộp cho hạt kiểm lâm